Thưa quý vị, chăm sóc hoa kiển giữa đồng vắng trong lúc trời chuyển mưa.
Một người phụ nữ ở xã Tân Quy Tây, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã bị sét đánh.
Văng ra xa khoảng 1 mét, bất tỉnh, nhưng điều kỳ diệu là chị đã may mắn thoát khỏi lưỡi hái của tử thần.
Sự việc xảy ra vào buổi trưa, anh Nguyễn Hữu Trí cho biết thời điểm trên.
Vừa ghé vào vườn thì nghe một tiếng nổ lớn và phát hiện chị ruột của mình là Nguyễn Thị Thùy Trang.
Bị sét đánh trúng, văng xa hơn 1 mét nằm bất tỉnh.
Dây chuyền đeo trên cổ tan chảy, nón lá đang đội cũng rách, quần áo đang mặc cũng bị cháy.
Rồi tới gần tới rồi nghe cái đùng, cái người làm đứng chỗ này nè, thấy chị là bị sét đánh.
Rồi nó nói tiếng đầu không có nghe, tiếng thứ hai mới nghe.
Mới đầu mới hoảng hồn mới chạy ra mới xốc chị vô trong trại nằm.
Là bắt đầu nhịp tim là đứng thêm rồi. Mấy nhịp hồi chị mới thở ra được, là vừa nhịp vừa điện cấp cứu.
Thời điểm trên, chị Trang đang cùng với một người khác.
Đang quấn bầu cây kiển tại vườn.
Sau tai nạn, chị được đưa đi cấp cứu và điều trị tại bệnh viện đa khoa Sa Đéc.
Với nhiều vết bỏng ở cổ và chân.
Sau một tuần điều trị, chị đã xuất viện, hiện sức khỏe đang dần hồi phục.
Mình nhớ lại lúc mình đứng ở ngoài trời mới có chỉ mưa thôi chứ mình đâu thấy sét đánh gầm thì gì đâu.
Thường thường ta nói trời đánh trời gồng thì nó phải gồng mới đánh mới sét.
Mà mình thấy trời chỉ là chuyển thôi chứ cũng còn cây mây cũng còn có nắng nha.
Chứ không phải là chuyển đen thù lùi mà không có nắng nha.
Mình đâu nghĩ là mình bị vậy đâu.
Là quay lên thấy trời chuyển quá trời luôn, mới nói cái sẹt gì đó.
Rồi mình xỉu bất tỉnh luôn, mình đâu có biết gì nữa đâu.
Như sét đánh á, rồi cái đó là với chị đeo sợi dây chuyền nữa đó.
Nên nó sợi dây chuyền của mình nó dẫn điện, nó dẫn nhiệt rồi nó mau á.
Nên nó mới ấy ra, mới bị nhiều như vậy.
Nó phỏng à, nó phỏng cái nhợ dây chuyền.
Nó đứt mà nó dính cái mắt từ mắt dây chuyền nó dính vô trong cái da mình nha.
Phải em dâu cũng phải gỡ từng cái từng cái ra.
Những trường hợp sống sót sau khi bị sét đánh như chị Trang.
Cũng thuộc dạng hy hữu hiếm gặp.
Sau vụ tai nạn, anh Trí đã trang bị cột thu lôi ở căn chòi trong vườn.
Để đảm bảo an toàn hơn.
Và thường xuyên cảnh báo nhắc nhở với mọi người xung quanh.
Giờ ai đi làm vườn mà thấy trời chuyển mưa thôi đi vô nhà đi.
Chừng nào qua hả ra làm tiếp, chịu khó mình đi tới đi lui vậy chứ.
Sao thấy giờ nhìn thấy ghê quá à.
Trời ơi, có nhiều người, mấy người quen quen.
Người ta nói như trường hợp như chị vậy đó.
Là 10 người là không qua khỏi 10 đó.
Chị cũng may mắn lắm nó mới qua khỏi đó.
Mình thấy mình cũng hên, mình cũng may mắn.
Rồi thôi mấy người sao thấy trời chuyển thôi đi vô nhà cho chắc ăn.
Mỗi năm nước ta có khoảng 2 triệu tia sét đánh xuống.
Trong đó trúng hàng chục người.
Do vậy, cơ quan chuyên môn khuyến cáo.
Khi trời chuyển mưa, người dân cần di chuyển đến nơi an toàn.
Không nên ở nơi trống trải, không trú dưới cây to.
không đứng gần
không đứng gần cây to
Trạm bút điện dưới đường dây điện.
Không cầm ô hay các vật dụng có kim loại.